Ngày 16 tháng 3, Đại tá Huỳnh Ngọc Liêm, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận cho biết.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ trách nhiệm của cá nhân tập thể gây ra trong vụ cháy hơn 200 xe máy.
Tại bãi tạm giữ xe máy công an huyện Tánh Linh.
Qua xác minh sơ bộ ban đầu, nguyên nhân gây ra vụ cháy là do một chiến sĩ nghĩa vụ sơ suất vứt tản thuốc ở khu vực bãi xe.
Sau đó gió cuốn tản thuốc vào đúng vị trí hút xăng gây cháy.
Cụ thể khoảng 18 giờ chiều ngày 9 tháng 3, khi đưa phương tiện vi phạm về bãi tạm giữ trong khuôn viên công an huyện.
Một cán bộ chiến sĩ tiến hành hút xăng ra khỏi xe để đưa vào bãi bảo quản.
Lúc này một chiến sĩ công an nghĩa vụ đi qua đã ném điếu thuốc vừa hút xuống gần đó.
Gió thổi, tàn thuốc bay ngược vào vị trí đang hút xăng, khiến lửa bén và lan ra xung quanh.
Bãi xe bốc cháy dữ dội sau chỉ.
Đám cháy đã được lực lượng cứu hỏa dập tắt sau 45 phút.
Nhưng 232 xe máy và một số trang thiết bị tại nhà để xe tăng vật đã bị thiêu rụi, gây thiệt hại hơn 2 tỷ đồng.
Ngoài ra, ngọn lửa còn gây hư hại một số công trình phụ và đường dây viễn thông nằm kề hàng rào.
Công an Tánh Linh đang tính toán phương án bồi thường cho các chủ xe bị thiệt hại.
Đồng thời xem xét các yếu tố để củng cố hồ sơ xử lý vụ việc theo thủ tục tố tụng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cũng.
Yêu cầu công an tỉnh xử lý nghiêm trách nhiệm của tập thể cá nhân có liên quan.
Liên quan đến vụ cháy tại kho tạm giữ xe máy vi phạm hành chính của công an huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Thiệt hại và nguyên nhân ban đầu đã được báo cáo tại hội nghị sơ kết một năm thực hiện chỉ thị số 01 của Thủ tướng Chính phủ.
về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới trên địa bàn tỉnh Bình Thuận diễn ra ngày 15 tháng 3.
Qua đánh giá sơ bộ, vụ cháy gây thiệt hại khoảng 2 tỷ đồng chỉ tính riêng mô tô.
Chưa kể một loạt các công trình phụ cận cũng bị hư hại, đường dây điện truyền tải thông tin phía trên cũng bị cháy.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo công an huyện Tánh Linh thực hiện việc bồi thường dân sự.
Cho người có phương tiện vi phạm bị cháy theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan công an cũng đang xem xét các yếu tố để xử lý theo thủ tục tố tụng. Việc này đang được thực hiện khẩn trương.
Theo các chuyên gia luật, cơ quan nhà nước có trách nhiệm quản lý, bảo quản tăng vật, phương tiện vi phạm hành chính bị tạm giữ.
Nên xe bị cháy phải chịu trách nhiệm bồi thường.
Theo luật sư Nguyễn Trọng Nghĩa, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, nếu cơ quan có thẩm quyền kết luận nguyên nhân gây ra cháy do sự kiện bất khả kháng.
Thì nơi ra quyết định tạm giữ tịch thu phương tiện xe nêu trên không phải chịu trách nhiệm bồi thường.
Theo khoản 2 điều 584 Bộ luật Dân sự năm 2015.
Còn nếu xác định việc gây cháy không phải do sự kiện bất khả kháng, có hành vi phá hoại hoặc bất cẩn của cá nhân nào đó.
Cơ quan ra quyết định tạm giữ vẫn phải bồi thường cho các chủ phương tiện, sau đó mới khởi kiện cá nhân gây cháy để yêu cầu đền bù thiệt hại.
Trường hợp có căn cứ cho thấy đủ yếu tố cấu thành tội phạm có thể khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trên thực tế, khi công an tạm giữ xe vi phạm thường không ghi vào biên bản tình trạng xe cũ hay mới, hư hỏng ra sao.
Vì thế, theo ông Nghĩa, để định giá mỗi chiếc xe trước khi bị cháy có giá trị là bao nhiêu để làm căn cứ bồi thường là cả một vấn đề.
Mặt khác, nếu bãi giữ xe được mua bảo hiểm, cơ quan bảo hiểm sẽ là đơn vị đứng ra chịu trách nhiệm bồi thường cho các chủ sở hữu xe.
Theo luật sư Ngô Quý Linh, giám đốc công ty luật Mai Đăng Khang cho biết, khoản 5 điều 125 luật xử lý vi phạm hành chính được sửa đổi bổ sung năm 2020.
Quy định người lập biên bản tạm giữ, người ra quyết định tạm giữ có trách nhiệm bảo quản tang vật, phương tiện vi phạm hành chính, giấy phép, chứng chỉ hành nghề.
Trong trường hợp tang vật, phương tiện vi phạm hành chính, giấy phép, chứng chỉ hành nghề bị mất, bán trái quy định, đánh tráo hoặc hư hỏng, mất linh kiện, thay thế.
Thì người ra quyết định tạm giữ phải chịu trách nhiệm bồi thường và bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngoài ra, khoản 3 điều 9 Nghị định số 138/2021 NDCP ngày 31 tháng 12 năm 2021 của Chính phủ quy định về quản lý bảo quản tang vật.
Phương tiện vi phạm hành chính bị tạm giữ, tịch thu và giấy phép chứng chỉ hành nghề.
Tạm giữ theo thủ tục hành chính thì người quản lý bảo quản tang vật, phương tiện, giấy phép, chứng chỉ hành nghề bị tạm giữ.
Có trách nhiệm trực tiếp quản lý bảo quản tang vật, phương tiện bị tạm giữ, tịch thu, giấy phép, chứng chỉ hành nghề bị tạm giữ.
Trường hợp tăng vật, phương tiện, giấy phép chứng chỉ hành nghề bị tạm giữ, bị mất, bán trái quy định, đánh cháo, hư hỏng, mất linh kiện, thay thế.
Thì phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Và người ra quyết định tạm giữ, tịch thu về việc quản lý bảo quản tang vật, phương tiện, giấy phép, chứng chỉ hành nghề bị tạm giữ.
Theo quy định tại khoản 3 điều 10 Nghị định số 138 nêu trên.
Thì các chủ xe có quyền yêu cầu cơ quan của người quản lý bảo quản tăng vật, phương tiện, giấy phép, chứng chỉ hành nghề bị tạm giữ, bồi thường theo quy định của pháp luật.
Như vậy, trong trường hợp này, do các xe bị cháy đã được chuyển giao từ người ra quyết định tạm giữ sang người quản lý kho tạm giữ.
Và đang được lưu giữ ở kho tạm giữ, nên cơ quan chủ quản kho tạm giữ công an huyện Tánh Linh phải chịu trách nhiệm bồi thường cho các chủ xe và có thể bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo luật sư Đỗ Ngọc Thanh, đoàn luật sư thành phố Hồ Chí Minh, để được bồi thường, chủ xe cần phải chứng minh xe của họ đã bị hư hại trong vụ cháy.
Điều này thường bao gồm việc lập báo cáo thiệt hại của cơ quan công an hoặc biết qua thông tin báo chí hoặc qua đơn vị bảo hiểm xe.
Chủ sở hữu cần chuẩn bị các giấy tờ liên.
Quan như đăng ký xe, bảo hiểm xe nếu có, giấy tờ tùy thân, căn cước công dân hoặc hộ chiếu, biên bản xử phạt vi phạm hành chính nếu xe bị tạm giữ vì lý do vi phạm hành chính.
Báo cáo hỏa hoạn nếu có, từ cơ quan chức năng hoặc lực lượng cứu hỏa để chứng minh sự kiện và mức độ thiệt hại.
Sau khi chuẩn bị đầy đủ giấy tờ, chủ sở hữu nên liên hệ với cơ quan quản lý bãi xe vi phạm để thông báo về sự việc và yêu cầu bồi thường.
Trong bước này, việc cung cấp đầy đủ thông tin và giấy tờ liên quan là rất quan trọng để chứng minh quyền sở hữu và mức độ thiệt hại của xe.
Luật sư Thanh nói, cái khó ở đây là việc yêu cầu bồi thường và nghĩa vụ chứng minh thiệt hại thuộc về chủ sở hữu xe.
Trong trường hợp thiếu bằng chứng thiệt hại, chủ xe gặp khó khăn trong việc yêu cầu bồi thường thì không thể chứng minh được cả mức độ lẫn giá trị của thiệt hại đã xảy ra.
Trong khi đó, luật sư Ngô Quý Linh cho rằng trong trường hợp yêu cầu bồi thường của mình không được thỏa mãn.
Thì chủ xe có quyền khởi kiện ra tòa án theo thủ tục tố tụng dân sự.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy việc yêu cầu bồi thường không đơn giản, bởi lẽ khi lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Có thể các bên không ghi nội dung hay chụp hình tình trạng phương tiện để có thể dùng làm cơ sở để định giá, từ đó có thể xác định được mức bồi thường.
Ông Linh cho biết, vì vậy để có thể có cơ sở yêu cầu cơ quan chủ quản kho tạm giữ bồi thường.
Các chủ xe có thể chủ động thu thập tài liệu, chứng cứ chứng minh giá trị của chiếc xe.
Đến thời điểm bị tạm giữ, ví dụ như hồ sơ bảo trì, bảo dưỡng, số km đã đi và hình ảnh chụp phương tiện bị tạm giữ gần nhất.
Theo luật sư Nguyễn Trọng Nghĩa, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, nếu cơ quan có thẩm quyền kết luận nguyên nhân gây ra cháy do sự kiện bất khả kháng.
Thì nơi ra quyết định tạm giữ tịch thu phương tiện xe nêu trên không phải chịu trách nhiệm bồi thường.
Theo khoản 2 điều 584 Bộ luật dân sự năm 2015.
Còn nếu xác định việc gây cháy không phải do sự kiện bất khả kháng.
Có hành vi phá hoại hoặc bất cẩn của cá nhân nào đó.
Cơ quan ra quyết định tạm giữ vẫn phải bồi thường cho các chủ phương tiện.
Sau đó mới khởi kiện cá nhân gây cháy để yêu cầu đền bù thiệt hại.
Trường hợp có căn cứ cho thấy đủ yếu tố cấu thành tội phạm có thể khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trên thực tế, khi công an tạm giữ xe vi phạm thường không ghi vào biên bản tình trạng xe cũ hay mới, hư hỏng ra sao.
Vì thế, theo ông Nghĩa, để định giá mỗi chiếc xe trước khi bị cháy có giá trị là bao nhiêu để làm căn cứ bồi thường là cả một vấn đề.
Mặt khác, nếu bãi giữ xe được mua bảo hiểm, cơ quan bảo hiểm sẽ là đơn vị đứng ra chịu trách nhiệm bồi thường cho các chủ sở hữu xe.